Công khai, minh bạch quy trình lập dự toán, sử dụng ngân sách nhà nước được thể hiện trong các luật mới ban hành gần đây.
Như luật ngân sách nhà nước, luật đầu tư công, luật tiếp cận thông tin.
Tuy nhiên, Việt Nam vẫn đứng trước những thách thức để tăng tính công khai, minh bạch.
Qua đó tăng hiệu quả giám sát, hiệu quả sử dụng ngân sách.
Đây sẽ là nội dung chính của tiểu mục Vấn đề trong tuần.
Nhưng trước hết, mời quý vị đến với phần tin tài chính 24 trên 7.
Theo số liệu từ Tổng cục Thống kê, Bộ Kế hoạch và Đầu tư vừa công bố.
Chỉ số giá tiêu dùng CPI tháng 5 năm 2018 tăng 0,55% so với tháng trước.
Tăng cao nhất trong 6 năm từ năm 2012 trở lại đây.
CPI tháng 5 tăng 0,55% so với tháng trước, tăng cao nhất trong 6 năm từ năm 2012 trở lại đây.
Tăng 3,86% so với cùng kỳ năm trước, tăng 1,61% so với tháng 12 năm trước.
CPI bình quân 5 tháng đầu năm 2018 so với cùng kỳ năm trước tăng 3,0.
So với tháng trước thì trong 11 nhóm hàng hóa và dịch vụ chính có 9 nhóm hàng tăng giá.
Cụ thể thì nhóm giao thông có mức tăng cao nhất, tăng 1,7.
Hàng ăn và dịch vụ ăn uống tăng 0,88%, nhà ở, điện nước và vật liệu xây dựng tăng 0,3.
Thiết bị và đồ dùng gia đình tăng 0,1%, nhóm đồ uống và thuốc lá tăng 0,0.
Văn hóa, giá trị và du lịch tăng 0,05.
May mặc, mũ nón, giày dép tăng 0,08%, thuốc và dịch vụ y tế tăng 0,05%.
Hàng hóa và dịch vụ khác tăng 0,02%, nhóm giáo dục không đổi.
Có một nhóm hàng giảm giá là bưu chính viễn thông, giảm 0,14%.
Kho bạc Nhà nước cho biết dự kiến đến hết tháng 5, số vốn đầu tư thuộc kế hoạch năm 2018.
Giải ngân qua kho bạc nhà nước đạt 22,7% kế hoạch, tương đương với 84.188,5 tỷ đồng.
Theo đó, giải ngân nguồn vốn chính phủ giao là 83.531,5 tỷ đồng, đạt 22,7% kế hoạch.
Trong đó vốn xây dựng cơ bản giải ngân là 69.432,3 tỷ đồng, đạt 24% kế hoạch.
Vốn trái phiếu chính phủ giải ngân là 5.086,9 tỷ đồng, đạt 12,8 kế hoạch.
Vốn chương trình mục tiêu và chương trình mục tiêu quốc gia giải ngân là 9.012,3 tỷ đồng, đạt 23,1 kế hoạch.
Ngoài ra, nguồn thu để lại giải ngân là 657 tỷ đồng.
Đạt 44,5% kế hoạch kho bạc nhà nước nhận được. Cũng qua công tác kiểm soát thanh toán vốn đầu tư.
đến hết ngày ba mươi một tháng năm năm hai nghìn mười tám
Hệ thống kho bạc nhà nước từ chối thanh toán 12,8 tỷ đồng.
Số tiền từ chối này do chủ đầu tư đề nghị thanh toán khối lượng phát sinh chưa được phê duyệt.
Một số khoản chi chưa đủ hồ sơ theo quy định.
Tổng cục Hải quan cho biết trên cơ sở tiến độ thu và kim ngạch xuất nhập khẩu hiện nay.
Ước số thu ngân sách của ngành hải quan trong tháng 5 năm 2018 đạt 28.000 tỷ đồng.
Ước tính tổng số thu ngân sách của toàn ngành hải quan 5 tháng đầu năm đạt 119.750 tỷ đồng.
bằng 42,31% dự toán, bằng 40,87% chỉ tiêu phấn đấu, tăng 1,25% so với cùng kỳ năm 2017.
Việc thực hiện nhiệm vụ thu ngân sách của ngành trong năm 2018 là rất thách thức.
Do chịu ảnh hưởng trực tiếp từ các hiệp định tự do thương mại.
Thuế suất của nhiều mặt hàng đóng góp số thu lớn về 0%.
Do đó, để phấn đấu thu đạt chỉ tiêu pháp lệnh 280.000 tỷ đồng.
Và chỉ tiêu phấn đấu của Ban Cán sự Đảng Bộ Tài chính giao 293.000 tỷ đồng.
Tổng cục Hải quan sẽ tiếp tục đẩy mạnh cải cách thủ tục hành chính.
Tạo thuận lợi cho các doanh nghiệp, đôn đốc các cục hải quan tỉnh, thành phố.
Nghiêm túc thực hiện đồng bộ giải pháp thu ngân sách năm 2018 đã được ban hành tại chỉ thị số 555 CT-TCHQ.
Tổ chức Thương mại Thế giới WTO vừa công bố chỉ số triển vọng thương mại toàn cầu cho thấy.
Thương mại thế giới tiếp tục tăng trưởng mạnh.
Tuy nhiên trong quý 2, đà tăng trưởng thương mại có thể suy yếu.
Chỉ số triển vọng thương mại toàn cầu hiện ở mức một trăm linh.
Cao hơn giá trị tham chiếu của chỉ số triển vọng thương mại toàn cầu là 100.
Nhưng thấp hơn con số trước đó 102,3, cho thấy tăng trưởng thương mại vững chắc sẽ được duy trì trong quý 2 năm 2018.
nhưng dự kiến ở nhịp độ chậm hơn so với quý I.
Sự suy giảm gần đây của chỉ số triển vọng thương mại toàn cầu phản ánh sự đi xuống của các chỉ số tương ứng.
Với các đơn hàng xuất khẩu nói riêng.
Và cả đối với vận tải hàng không.
Điều này có thể liên quan đến sự bất ổn kinh tế ngày càng lớn do gia tăng căng thẳng thương mại.
Phần lớn các kết quả gần đây phù hợp với dự báo thương mại của WTO công bố ngày 12 tháng 4 năm 2018.
Theo đó, WTO dự báo tăng trưởng thương mại hàng hóa giảm nhẹ từ 4,7% năm 2017 xuống 4,4% vào năm 2018.
Rủi ro liên quan đến căng thẳng thương mại vẫn hiện hữu.
Thủ tướng Malaysia Mahathir Mohamad thông báo.
Sẽ hủy dự án xây dựng đường sắt cao tốc nối thủ đô Kuala Lumpur với Singapore.
Đồng thời nhấn mạnh đây là quyết định cuối cùng.
Theo đó, Malaysia cần bỏ một số dự án không cần thiết.
Trong đó có dự án đường sắt cao tốc dự kiến tiêu tốn 110 tỷ ringgit, 28 tỷ đô la Mỹ của nước này.
Trong khi đó, thì giới phân tích cho biết dự án trên có trị giá chỉ khoảng 17 tỷ đô la Mỹ.
Đã mời thầu và dự kiến hoàn thành trước năm 2025.
Chính phủ Malaysia cũng đang thương lượng với đối tác Trung Quốc.
Về các điều khoản của dự án đường sắt.
Trị giá 14 tỷ đô la Mỹ nối từ phía đông khu vực biên giới Thái Lan.
Với các tuyến đường vận tải biển chiến lược phía tây eo biển Malacca.
Ước tính Malaysia có thể giảm gần 1/5 trong tổng số 250 tỷ đô la Mỹ nợ quốc gia.
Nhờ hủy các dự án lớn như vậy.
Việc xây dựng dự toán thu chi ngân sách địa phương năm 2018.
Phải bám sát mục tiêu, nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của quốc gia.
và địa phương năm hai nghìn mười tám và giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
kế hoạch đầu tư công trung hạn giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Phân cấp nguồn thu và nhiệm vụ chi theo quy định của luật ngân sách nhà nước.
Và các văn bản hướng dẫn thực hiện, chế độ, định mức chi ngân sách nhà nước.
Bảo đảm đủ nguồn lực thực hiện các chế độ, chính sách do Trung ương đã ban hành.
Và theo đúng quy định của luật ngân sách nhà nước.
Cuối tháng 5 vừa qua, Bộ Tài chính đã tổ chức họp báo chuyên đề.
Về tăng cường kỷ luật, kỷ cương ngân sách nhà nước.
Đây là vấn đề được dư luận và các đại biểu Quốc hội quan tâm.
Tại kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 14 đang diễn ra.
Bộ Tài chính cho biết, năm 2018 là năm ngành tài chính phân đấu thu ngân sách nhà nước.
Vượt khoảng 3 dự toán, giữ bội chi ngân sách nhà nước mức không quá 3,7 GDP.
Tăng cường kỷ luật kỷ cương tài chính, quản lý nợ công an toàn, bền vững.
Qua 4 tháng đầu năm 2018, thu ngân sách ước đạt 446,4 nghìn tỷ đồng.
Tổng chi khoảng 410 tỷ đồng.
Trong đó chi thường xuyên chiếm tới 73.
Tổng chi. Những cái biện pháp.
dự toán tri ngân sách nhà nước năm hai nghìn mười tám cơ cấu tri đầu tư phát triển chiếm hai mươi sáu hai
Đã lên đến 71%, 72% của chi ngân sách rồi là quá lớn. Dự toán chi ngân sách nhà nước năm 2018, cơ cấu chi đầu tư phát triển chiếm 26,2%, chi trả nợ lãi chiếm 7,39%, chi thường xuyên chiếm 61.
Theo thông lệ, những tháng đầu năm, chi đầu tư phát triển thường chậm.
Chi thường xuyên tương đối đều trong năm, chi trả nợ lãi theo tiến độ của các khoản nợ đến hạn.
Qua kết quả thực hiện 4 tháng, diễn biến chi thường xuyên đạt 32.
Tăng 5,4% so với cùng kỳ năm trước là phù hợp với dự toán và thực tế triển khai nhiệm vụ.
Của các đơn vị sử dụng ngân sách.
Trong thực tế, cơ cấu chi thường xuyên, chi hoạt động các cơ quan quản lý nhà nước.
Đảng, đoàn thể chiếm khoảng 14,47%, còn lại là chi phát triển các sự nghiệp y tế.
Giáo dục, khoa học công nghệ, đảm bảo quốc phòng an ninh.
Tuy nhiên, tiến độ chi đầu tư phát triển 4 tháng đạt 16,3 dự toán.
Giảm 5,2% so với cùng kỳ là vấn đề đáng lo ngại, cần có giải pháp khắc phục trong thời gian tới.
Một là về mặt pháp lý thì chúng ta phải tiếp tục hoàn thiện.
Định mức tiêu chuẩn chi tiêu, rồi định mức phân bổ.
Cái thứ hai là phải thực hiện công khai minh bạch.
Thì cái luật ngân sách nhà nước năm 2017 thì cũng đã có tiến một bước rất xa.
Trong cái việc công khai minh bạch rồi.
Anh phải công khai từ dự toán, anh phải công khai thực hiện.
Và công khai thực hiện thì hàng quý, 6 tháng và cả năm.
Rồi công khai quyết toán, rồi tăng cường cái vai trò giám sát.
Rồi đẩy mạnh cái việc thanh tra kiểm tra rồi kiểm toán, thì rồi xử lý trách nhiệm người đứng đầu.
Vấn đề siết chặt kỷ cương kỷ luật tài chính trong thu chi ngân sách là nhiệm vụ được Chính phủ.
Thủ tướng Chính phủ, Bộ Tài chính quan tâm chỉ đạo thực hiện.
Đây cũng là vấn đề được đề cập trong nghị quyết số 07 nqtu của Bộ Chính trị.
Nghị quyết số 25 2016 QH14 của Quốc hội.
Thời gian qua, vấn đề kỷ cương, kỷ luật tài chính ngân sách đã được tăng cường hơn.
Tuy nhiên, thực tế tình trạng chấp hành kỷ luật ngân sách nhà nước ở nhiều nơi.
Nhiều chỗ còn chưa nghiêm, kể cả ở trung ương, địa phương, các cơ quan nhà nước lẫn doanh nghiệp.
Trong khi thu ngân sách nhà nước còn tình trạng kê khai thiếu số thuế phải nộp.
Gian lận thương mại, chuyển giá, trốn thuế.
Để khắc phục tình trạng này, Bộ Tài chính sẽ tiếp tục hoàn thiện quy định pháp lý về quản lý thuế.
Có các tiêu chí phân loại rủi ro để có phương thức quản lý phù hợp, đảm bảo công khai.
Minh bạch và tiếp tục thực hiện các giải pháp mạnh mẽ hơn để siết chặt việc chấp hành kỷ cương.
Kỷ luật tài chính trong lĩnh vực chi ngân sách nhà nước.
Nguyên tắc gì trong cái nghị quyết 07 của Bộ Chính trị nói rõ là thu thì theo cái khả năng của nền kinh tế, chi thì theo dự toán và vay nợ thì theo cái khả năng trả nợ. Thì quán triệt cái nguyên tắc đó thì Bộ Tài chính cũng chỉ đạo điều hành cái ngân sách nhà nước đúng theo như vậy. Trong thời gian tới, đối với thu ngân sách nhà nước, các bộ ngành địa phương cần quyết liệt thực hiện.
Các giải pháp phát triển sản xuất kinh doanh, phấn đấu đạt mục tiêu tăng trưởng làm nền tảng tăng thu nội địa.
Bên cạnh đó, tăng cường quản lý thu, hoàn thiện chính sách thu theo hướng mở rộng cơ sở thu.
Hạn chế tối đa các chính sách miễn giảm, giãn thuế, tạo chuyển biến rõ nét trong chống thất thu.
Thông qua triển khai hóa đơn điện tử, đẩy mạnh công tác truyền thông để tạo sự đồng thuận trong xã hội.
Về việc hoàn thiện chính sách thu, cơ cấu lại thu ngân sách nhà nước, đảm bảo hiệu quả bền vững theo các mục tiêu đề ra.
Đối với chi ngân sách nhà nước, phân bổ ngay và hết dự toán năm 2018 được giao từ đầu năm theo đúng thứ tự ưu tiên.
Đảm bảo tuân thủ các quy định về quản lý ngân sách nhà nước, tiết kiệm các khoản chi thường xuyên.
Gắn với việc thực hiện nghiêm chủ trương tinh giản biên chế, sắp xếp tổ chức bộ máy hành chính tinh gọn.
Hoạt động hiệu lực hiệu quả theo nghị quyết số 18 của Trung ương.
Việt Nam tham gia ngày càng sâu rộng vào sân chơi thương mại thế giới bằng việc ký nhiều hiệp định thương mại tự do FTA với các đối tác.
Đi kèm với các cơ hội từ các bản FTA này.
Phát sinh các tranh chấp và các phương thức giải quyết các tranh chấp là điều cần được đặc biệt quan tâm.
Vừa qua tại Hà Nội, Trung tâm Trọng tài Quốc tế Việt Nam VIAC với sự hỗ trợ của Tổ chức Tài chính Quốc tế IFC.
Thuộc nhóm Ngân hàng Thế giới tổ chức lễ ra mắt Trung tâm Hòa giải Việt Nam.
Tại buổi lễ, các chuyên gia kinh tế nhận định Việt Nam hiện được đánh giá là quốc gia có tốc độ tăng trưởng kinh tế cao và ổn định trong khu vực và thế giới.
Chính phủ Việt Nam đã có nhiều cam kết và hành động mạnh mẽ để cải cách theo hướng kiến tạo nhiều hơn nữa.
Nhằm xây dựng một môi trường đầu tư kinh doanh với nhiều điều kiện thuận lợi cho nhà đầu tư.
Trong đó có việc hoàn thiện khung pháp lý cho các phương thức giải quyết tranh chấp thương mại.
Khi chúng ta nói môi trường kinh doanh đấy, thì chúng ta nói không chỉ là về các quy định pháp lý, về thủ tục.
Mà chúng ta còn phải nói về cái cơ chế để giải quyết tranh chấp.
Nếu mà tranh chấp trong thương mại, trong kinh doanh không giải quyết được ấy, hoặc giải quyết chậm trễ đấy.
Thì làm sao có môi trường kinh doanh nó tốt được.
Như vậy thì cái trung tâm hòa giải đấy nó cung cấp thêm một cái công cụ để giải quyết tranh chấp.
Và khi cái việc giải quyết tranh chấp nó tốt hơn thì môi trường kinh doanh nó tốt hơn.
Chúng ta sẽ thấy rằng là cái đó nó gắn rất là chặt chẽ với môi trường kinh doanh.
Với những cố gắng chung của chính phủ và của đất nước để có môi trường kinh doanh nó tốt và thúc đẩy kinh tế phát triển.
Theo báo cáo thường niên chỉ số năng lực cạnh tranh cấp tỉnh PCI 2000.
Về các phương thức thay thế được doanh nghiệp lựa chọn cho phương thức tòa án truyền thống.
Có dùng trọng tài 47%, dùng quan hệ 32%, áp lực của báo chí 14%, phương thức phi chính thức khác 4%.
Các doanh nghiệp Việt Nam trong vài năm gần đây đang ít lựa chọn tòa án giải quyết hơn.
Việc hòa giải thông qua VMC sẽ gây được niềm tin của doanh nghiệp.
Làm giảm đến tối đa việc doanh nghiệp phải dùng tới các phương pháp phi chính thức khi có tranh chấp xảy ra.
Một mô hình giải quyết tranh chấp nó khác, chúng ta thấy nó khác với các mô hình.
Nếu mô hình trước có thắng có thua thì mô hình này đấy thì chỉ có hòa giải viên chỉ làm trung gian.
Để cho hai bên là nêu được ý kiến với nhau, thỏa thuận được với nhau để tìm ra giải pháp.
Cách này đấy nó rất là hay, bởi vì rằng là nó phù hợp với văn hóa người Việt.
Thực chất là mình ngại kiện tụng lắm, người Việt là ngại kiện tụng.
Đó là một.
Thứ hai nữa là khi giải pháp hai bên tìm được thì cái việc thực thi nó dễ hơn.
Bởi vì tòa án phán quyết như vậy.
Nhưng mà thực thi các phán quyết.
Đâu có dễ.
Nhưng mà bây giờ tôi với anh tranh chấp với nhau, thỏa thuận với nhau.
Thì sau đó ta thực thi nó dễ hơn.
Trung tâm Hòa giải Việt Nam với tên gọi viết tắt là VMC là một trong những tổ chức đầu tiên tại Việt Nam.
Thực hiện chức năng cung cấp dịch vụ giải quyết tranh chấp.
Thông qua hòa giải theo quy tắc hòa giải VMC trên cơ sở Nghị định 22 NDCP.
Theo đó thì trung tâm sẽ giúp các doanh nghiệp trong nước và cả các doanh nghiệp FDI.
Có phương thức giải quyết các tranh chấp thân thiện, bí mật, tiện lợi và hiệu quả.
Chương trình Tài chính Ngân hàng tuần này của Truyền hình Nhân dân xin dừng lại tại đây.
Chúng tôi rất mong nhận được sự quan tâm đóng góp của quý vị.
Mọi thông tin xin được gửi về chương trình Tài chính Ngân hàng.
Phòng phóng sự, phim tài liệu, Trung tâm Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống.
Quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Xin trân trọng cảm ơn và hẹn gặp lại.